Xin chào quý vị và các bạn, tôi là biên tập viên Ngọc Anh.
Sau loạt tin tức Covid-19 thế giới đang gây sốt trong thời gian qua.
Thì tin tức liên quan đến Hoa hậu Đỗ Thị Hà cũng khiến cho nhiều người sửng sốt.
Và bất ngờ khi trong cuộc thi nhan sắc quốc tế, Hà đã tiếp xúc nhiều F0.
Không chỉ vậy, cuộc thi sắc đẹp lớn nhất hành tinh cũng đã bị tạm hoãn.
Vị chủ tịch Miss World cùng đương kim Hoa hậu thế giới cũng đã dương tính với Covid-19.
Giữa đêm 16 tháng 12 giờ Việt Nam, fanpage Miss World bất ngờ đăng tải thông cáo báo chí.
Về việc tạm thời hoãn đêm chung kết của Miss World 2021 như dự kiến đã đưa ra trước đó.
6 giờ sáng nay, ngày 17 tháng 12 giờ Việt Nam.
Lý do được ban tổ chức Miss World đưa ra là vì quan tâm đến sức khỏe và sự an toàn sức khỏe.
Của toàn bộ thí sinh tham dự cuộc thi, những nhân viên kỹ thuật, ban tổ chức.
Cùng công chúng.
Theo đó, quyết định này được đưa ra sau cuộc họp bàn thảo luận với các chuyên gia y tế.
Được thuê để giám sát sự kiện đêm chung kết và Sở Y tế Puerto Rico.
Trước đó, ban tổ chức cũng đã gia tăng các biện pháp đảm bảo an toàn khi nhận thấy.
Nguy cơ lây lan virus ở phòng thay đồ của các thí sinh và sân khấu.
Thế nhưng việc hàng loạt ca dương tính khiến họ phải quyết định hủy chương trình.
Các thí sinh và nhân viên sẽ được theo dõi y tế đến khi hoàn toàn mạnh khỏe.
Và đủ điều kiện để lên máy bay về nước.
Đồng thời fanpage cũng cho biết chung kết sẽ được lên lịch lại trong vòng 90 ngày tới.
Bà Julia Morley, Chủ tịch Miss World chia sẻ.
Chúng tôi rất mong chờ sự trở lại của các thí sinh, những cô gái tôi đã có cơ hội gặp gỡ và yêu mến.
Để chung kết cuộc thi được diễn ra trong bối cảnh an toàn hơn.
Trên trang cá nhân, Hoa hậu Đỗ Thị Hà, đại diện Việt Nam tranh tài tại Miss World.
Cũng chia sẻ lại thông tin hoãn thi chung kết.
Ngoài ra, cô còn tiết lộ bà Morley và đương kim hoa hậu.
Thế giới Tony An cũng đã nhiễm COVID-19.
Đây là thời điểm chưa đủ an toàn để tổ chức đêm chung kết nên bắt buộc phải hoãn lại.
Thí sinh và khán giả cũng có một chút tiếc nuối cho hành trình này.
Nhưng chúng ta nên hiểu rằng sức khỏe phải được ưu tiên hàng đầu nha mọi người.
Hoa hậu Đỗ Thị Hà viết.
Theo National News, vào ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế Puerto Rico cho biết có 17 người nhiễm COVID-19.
Tại Miss World, gồm cả thí sinh và nhân viên.
Toàn bộ người nhiễm đã tiêm vaccine đầy đủ và không cần nhập viện.
Theo tờ Primera Hora, trong số 17 người dương tính, chưa rõ có bao nhiêu ứng viên tham gia cuộc thi bị nhiễm COVID-19.
Liên quan tới cuộc thi Hoa hậu Thế giới, hôm nay đã có 17 người dương tính, hôm qua chỉ có 7 người bị.
Nhưng con số đã tăng lên, người phát ngôn Bộ Y tế Puerto Rico Liz Dian Acevedo nói với tờ Primera Hora.
Acevedo cho biết, những người mắc bệnh bao gồm các ứng cử viên.
Và nhân viên kỹ thuật của công ty, tất cả những người nhiễm bệnh đều đã được tiêm phòng.
Tuy nhiên, họ phải thực hiện cách ly 10 ngày theo quy định phòng chống dịch và không được tham gia chung kết.
Trước đó, trang Sindo News đưa tin Hoa hậu Priscillia Alkayus của Indonesia đã là một trong những thí sinh mắc bệnh.
Chủ tịch cuộc thi Miss World, bà Julia Morley nói với tờ Primera Hora.
Các ứng cử viên có kết quả xét nghiệm dương tính sẽ không được phép lên sân khấu tại vòng chung kết.
nếu họ không được phép lên sân khấu họ sẽ không được phép lên sân khấu
Xét nghiệm PCR âm tính. Tuy nhiên, họ sẽ vẫn có cơ hội giành vương miện.
Hội đồng giám khảo sẽ xem xét nội dung video quay trước của những ứng cử viên này để đưa ra quyết định cuối cùng.
Trước đó, Tổ chức Hoa hậu Thế giới đang kiểm tra 7 trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19.
Trong số 98 thí sinh đang có mặt ở Puerto Rico để chuẩn bị cho đêm chung kết diễn ra vào ngày 16 tháng 12.
Trong đó 3 thí sinh đến từ châu Phi, 2 thí sinh châu Á và 2 thí sinh Latin.
đại diện việt nam đỗ thị hà vẫn đang kiểm tra
Hà vẫn đang tích cực chuẩn bị cho đêm chung kết sẽ diễn ra vào sáng 17 tháng 12 theo giờ Việt Nam tại Puerto Rico.
Trả lời truyền thông trước đêm chung kết, đại diện Việt Nam cho biết cô đã đặt mục tiêu vào top 12.
Còn xa hơn, người đẹp nghĩ top 5 là khả năng cao nhất.
Đỗ Thị Hà nói, năm nay cuộc thi có nhiều ứng cử viên mạnh.
Nam Phi, Ấn Độ, Philippines, Nepal, họ đều xinh đẹp và tài giỏi.
Song song với họ, tôi có lợi thế trẻ trung, tươi mới nên hy vọng điều đó sẽ giúp tôi đi sâu.
Tôi cùng ekip chuẩn bị thêm phần ứng xử thật tốt nếu may mắn vào đến top 5 chung cuộc.
Mới đây trên trang Facebook cá nhân của mình, Hoa hậu Đỗ Thị Hà vừa trải lòng trên trang cá nhân.
Sau khi Hoa hậu Thế giới 2021 đột ngột hoãn thi chung kết.
Cô chia sẻ đã khóc khi xem lại video tổng hợp hành trình đến với Miss World 2021 của mình.
Đỗ Thị Hà trải lòng.
Ngay sau khi đăng quang, Minh luôn bận rộn với lịch trình với cương vị là tân hoa hậu.
Sau đó thì dịch, rồi Tết đến và hết một năm.
Ra Tết, hoạt động lại được 1-2 tháng thì lại một đợt dịch nữa ập tới.
Đỉnh điểm nhất là đợt dịch kéo dài từ tháng 5 tới tháng 10.
Đây là thời điểm nóng và mình gần như không hoạt động trực tiếp cùng ekip.
Thật may mắn giữa tháng 10, mình bay được vào Sài Gòn và gặp mọi người.
Và đã có hơn một tháng để chuẩn bị các công việc quan trọng còn lại.
Vì chỉ còn vỏn vẹn khoảng một thời gian ngắn mà khối lượng công việc thì khá nhiều.
Nên nhiều hôm lịch trình của mình bắt đầu từ 4-5 giờ sáng và kết thúc lúc 12 giờ đêm.
Nhiều hôm về mệt nhưng không.
Lòng, mình tiếp tục cố gắng, cố gắng.
Rồi ngày hạnh phúc nhất cũng đến, ngày mình cầm lá cờ Tổ quốc và mang trên mình hình ảnh.
Cũng như trách nhiệm đại diện cho đất nước.
Đỗ Thị Hà cho biết, dù khác văn hóa và ngôn ngữ nhưng cô sẵn sàng thích nghi.
Một tháng ở đây với Đỗ Thị Hà thật đẹp, hạnh phúc, dù đôi lúc cũng có những áp lực.
Thật sự cuộc thi quốc tế áp lực lắm mọi người ạ.
Có hôm do đọc một số thông tin trên mạng khiến cho mình suy nghĩ nhiều.
Nhưng không thể nói vì còn phải tiếp tục hành trình đầy cao đẹp này.
Mình dặn lòng phải mạnh mẽ, phải vượt qua mọi thứ mình đã vượt qua.
Khó khăn do dịch bệnh, thử thách trong cuộc thi, áp lực, cô nói.
Tuy nhiên, tới ngày cuối cùng, ngày mà Đỗ Thị Hà sẽ nhận được kết quả.
Sau một hành trình gian nan thì là nhận được một tin không vui.
Các bạn của cô mắc Covid-19 và chung kết buộc phải tạm hoãn.
Phải nói như nào nhỉ? Lúc đó mình chỉ thủng thẳng đi về phòng.
Đặt ly sữa đang cầm trên tay xuống và mở lướt lại từng hình ảnh.
Từ hồi bắt đầu chuẩn bị cuộc thi cho đến những tấm hình những ngày gần đây.
Có một chút hụt hẫng.
Nhưng chúng mình không khóc nữa rồi, vì chúng mình hiểu đây là việc nên làm.
Để bảo vệ sức khỏe mọi người, Đỗ Thị Hà chia sẻ.
Cũng theo Đỗ Thị Hà, Chủ tịch Miss World cùng đương kim Hoa hậu Thế giới.
Cũng đã dương tính với Covid-19.
Ngày 16 tháng 12, thêm nhiều thí sinh dự thi cũng trở thành F.
Đại diện Việt Nam đã khá lo lắng vì 2 ngày.
Qua cô tiếp xúc khá gần với đại diện đến từ Bahamas, người mới trở thành F0.
Tôi tiếp xúc rất gần, hay trêu đùa ôm hôn bạn F nên giờ cũng khá lo lắng.
Sáng nay tôi đã test và đang chờ kết quả, Đỗ Thị Hà cho biết.
Sau khi có quyết định hoãn thi chính thức, một số thí sinh đã về nước.
Đỗ Thị Hà sẽ bay qua Mỹ trước khi về Việt Nam, dự định 2 tuần nữa cô sẽ về Việt Nam.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng nhìn lại 10 ứng viên tiềm năng.
cho vương miệng miss world hai nghìn hai mươi
2021, đại diện đến từ Bờ Biển Ngà, Venezuela, Ấn Độ là những gương mặt.
Thuộc nhóm thí sinh sáng giá cho chiếc vương miện Hoa hậu Thế giới năm 2000.
Đại diện đến từ bờ biển Ngà Olivia Yacé, 23 tuổi, gây ấn tượng ngay khi bước vào cuộc thi Miss World.
Với nhan sắc quyến rũ, khả năng thuyết trình và catwalk chuyên nghiệp.
Người đẹp cao 1m80 là người chiến thắng phần thi phụ Top Model.
Cô được chuyên trang Mixology đánh giá cao.
Ứng viên nặng ký cho chiếc vương miện Hoa hậu Thế giới năm nay.
Đến từ cường quốc Hoa hậu Venezuela là Alejandra Jose Sondelicon.
Cô sinh năm 1997 và mới đăng quang Hoa hậu Thế giới Venezuela năm 2000.
Alejandra hiện đang là sinh viên của một trường đại học y danh tiếng.
Cô được đánh giá rất cao về học thức.
Cô được chuyên trang sắc đẹp đánh giá cao là ứng viên nặng ký cho vị trí Á hậu Miss World năm nay.
Đại diện Việt Nam Đỗ Thị Hà.
Cũng là một trong những thí sinh được đánh giá tốt của cuộc thi năm nay.
Cô nổi bật với đôi chân 1m1, tính cách thân thiện.
Bằng những gì đã chuẩn bị, Đỗ Thị Hà được nhiều người hâm mộ dự đoán sẽ lọt top cao trong cuộc thi năm nay.
Tracy Mauren Pere đăng quang Hoa hậu Thế giới Philippines hồi tháng 10.
Người đẹp 28 tuổi là người mẫu, kỹ sư công nghệ có nhiều kinh nghiệm thi sắc đẹp.
Tracy Moran Prere chiến thắng phần thi thuyết trình đối đầu, đồng thời vào top 10 phần thi người đẹp nhân ái.
Ngay từ khi xác nhận.
Đại diện Bahamas tham gia cuộc thi Miss World 2021, Sienna Evans đã gây chú ý với vẻ đẹp lạ và tự nhiên.
Nàng hậu 24 tuổi sở hữu mái tóc xù, gương mặt lấm tấm tàn nhang, body bốc lửa, phong cách cá tính.
Cô được đánh giá tự tin, thể hiện tốt trong các phần thi phụ.
Hoa hậu Nam Phi Sudut Hados Musida, 25 tuổi, là người đẹp sở hữu vẻ đẹp độc lạ.
Mái tóc được cạo trọc là điểm nhấn khiến cô trở nên khác biệt dưới dạng mỹ nhân.
Cô được đánh giá là người đẹp tri thức khi đã tốt nghiệp ngành khoa học xã hội về triết học.
Chính trị và Kinh tế tại Đại học Pretoria.
Surup Hados Musida được chuyên trang sắc đẹp đánh giá cao.
Dự đoán cô sẽ ở top 10 chung kết Miss World năm nay.
Người đẹp Ấn Độ Manasa Varanasi cũng là một ứng viên được đánh giá cao cho cuộc thi năm nay.
Các chuyên gia nhan sắc đánh giá cô thuộc nhóm tiềm năng nhất cho vương miện Hoa hậu Thế giới năm nay.
Cô 23 tuổi, cao 1m.
1m76, tốt nghiệp ngành khoa học máy tính ở trường Vasavi College of Engineering, hiện là người mẫu.
Đại diện Colombia Andre Aguilera, 24 tuổi, được đánh giá là có thần thái tự tin và nụ cười rạng rỡ.
Cô cao 1m74, giữ thân hình chuẩn nhờ tập gym, thiền và theo chế độ ăn khoa học.
Hiện tại, Andrea Aguilera là người mẫu, MC và theo học chuyên ngành quan hệ công chúng.
Đại diện Pháp Aprin Benayon.
Được đánh giá là một trong những thí sinh có gương mặt đẹp nhất chương trình.
Cô được chuyên trang sắc đẹp đánh giá sẽ lọt top 10 chung cuộc.
Đại diện Malaysia Avanya Savaji, 25 tuổi, là người gốc Ấn Độ, cao 1m75.
Năm 2015, cô theo học chuyên ngành y khoa tại Đại học Pertahanan Nasional Malaysia.
Hiện cô làm việc tại bệnh viện Angkatan Tentera Tunku Mizan ở Kuala Lumpur.
Chuyên trang sắc đẹp Missosology.
Đánh giá Lavanya có gương mặt cân đối, khuôn miệng nhỏ, cuốn hút nhờ đôi mắt to tròn và nhiều cảm xúc.
Cô cũng được dự đoán sẽ lọt top 10 chung cuộc.
Bạn nghĩ ai sẽ đăng quang và giành được chiếc vương miện đẹp nhất hành tinh này?
Xin hãy để lại bình luận bên dưới và cùng cầu chúc cho hoa hậu của chúng ta sẽ thật khỏe mạnh để chinh chiến các đấu trường nhan sắc khác các bạn nha.
Và chắc chắn rồi, tin tức mới nhất liên quan đến cuộc thi sắc đẹp này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.